Công an tp Hồ Chí Minh đã thông tin về kết quả xác minh bước đầu vụ việc Nguyễn Quốc Khiêm giả mạo sinh viên y dược và bác sĩ để làm việc tại khu cách ly và điều trị COVID-19 ở quận 12.
Vào ngày 22 tháng 2, khi báo chí phản ánh về trường hợp bác sĩ giả Nguyễn Quốc Khiêm, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng Công an quận 12 để kiểm tra, xác minh thông tin.
Đến nay, công an xác định trong khoảng tháng 7 năm 2021, căn cứ đề nghị của Ủy ban Nhân dân quận 12 về việc cử nhân sự tham gia hỗ trợ tại khu cách ly trường Cao đẳng Điện lực Tp Hcm đóng trên địa bàn quận 12.
Trường Đại học Y Dược Tp Hcm đã tạo lập nhóm chat trên mạng xã hội để sinh viên đăng ký tham gia theo hướng dẫn bằng đường link Google Form và nộp kèm bản photo thẻ sinh viên.
Thời điểm này, dịch bệnh đang bùng phát, diễn biến hết sức phức tạp, cơ quan chức năng tập trung cao độ cho công tác phòng chống dịch.
Lợi dụng sơ suất trong việc kiểm tra thông tin do sinh viên cung cấp, Nguyễn Quốc Khiêm, sinh năm 1998, quê Ninh Thuận, tạm trú phường 15 quận 10.
Đã tự tìm kiếm trên mạng hình ảnh mẫu thẻ sinh viên của trường Đại học Y Dược Tp Hcm để chỉnh sửa, cắt ghép hình ảnh của bản thân.
Sau đó chụp hình để đăng ký làm tình nguyện viên và đã được trường này tuyển chọn tham gia.
Công an làm rõ, Khiêm từng theo học trường cao đẳng chuyên ngành y sĩ đa khoa nên khóa 2016-2018 đã nghỉ học, chưa tốt nghiệp.
Tháng 9 năm 2021, ngay sau khi giả mạo sinh viên trường Đại học Y Dược Tp Hcm có dấu hiệu bị bại lộ, Lê.
Lý do cá nhân, Khiêm đã nghỉ việc tại khu cách ly và điều trị COVID-19 ở trường Cao đẳng Điện lực tp Hcm.
Hiện Công an tp Hcm đang tiếp tục làm việc với cá nhân, tổ chức có liên quan.
Làm rõ động cơ, mục đích của đối tượng Nguyễn Quốc Khiêm và củng cố hồ sơ, tài liệu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, báo chí phản ánh về trường hợp Nguyễn Quốc Khiêm đã giả mạo là thạc sĩ, bác sĩ và làm việc tại một khu cách ly.
Điều trị covid mười chín tại trường Cao đẳng Điện lực tp hcm.
Theo bài báo, từ tháng 7 năm 2021, Khiêm có tên trong danh sách tình nguyện viên của trường Đại học Y Dược Tp Hcm.
Để tham gia hỗ trợ khu cách ly tập trung của trường Cao đẳng Điện lực tp hcm.
Sau đó Khiêm tự xưng là thạc sĩ bác sĩ thăm khám, chỉ định cấp phát thuốc điều trị F0.
Báo chí cũng nêu Khiêm có xác nhận kèm theo chữ ký và các văn bản như báo cáo tử vong.
Giấy chuyển tuyến của bệnh nhân F0, thậm chí Khiêm còn quản lý nhân sự, việc thu phí đối với bệnh nhân.